Tại đây tiếp tục có mưa ở nhiều nơi. Thời gian mưa tập trung chủ yếu về chiều tối và đêm.
Trong cơn rông có thể kèm theo cả lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm, người dân cần hết sức lưu ý.
Về nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 27 đến 29 độ.
Tại Nam Bộ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.